Xin kính chào và cảm ơn quý vị đã thức dậy sớm cùng chúng tôi để cập nhật các tin tức mới nhất trong chương trình An ninh ngày mới thứ năm ngày 14 tháng 7 của truyền hình Công nhân dân.
Và như thường lệ, mở đầu sẽ là một số thông tin thời tiết đáng chú ý trong ngày hôm nay.
Thưa quý vị, vào chiều ngày 13 tháng 7, sau 3 ngày xét xử, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã tuyên án phúc thẩm vụ cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Can thiệp đấu thầu để công ty Nhật Cường trúng hai gói thầu số hóa tại Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hà Nội.
Theo phán quyết của tòa phúc thẩm, ông Nguyễn Đức Trung được giảm 1 năm tù, trước đó án sơ thẩm là 3 năm, do nộp nhiều bằng khen và chuyển từ kháng cáo kêu oan sang xin giảm nhẹ hình phạt.
Tòa phúc thẩm cũng chấp nhận kháng cáo, giảm nhẹ hình phạt, tuyên phạt bà Phạm Thị Thu Hường, cựu chánh văn phòng Sở Kế hoạch và Đầu tư 2 năm 8 tháng, sơ thẩm là 3 năm 6 tháng.
Phạm Thị Kim Tuyến, cựu trưởng phòng đăng ký kinh doanh, Sở Kế hoạch và Đầu tư 3 năm tù, sơ thẩm là 4 năm 6 tháng tù.
Theo bản án, gói thầu số hóa dữ liệu đăng ký doanh nghiệp do Sở Kế hoạch và Đầu tư làm chủ đầu tư.
Tuy nhiên, quá trình thực hiện các gói thầu, từ đề xuất của Bùi Quang Huy, Tổng Giám đốc Công ty Nhật Cường, bị cáo Nguyễn Đức Trung chỉ đạo dừng thầu trái quy định.
Trong quá trình sửa đổi gói thầu, ông Trung còn yêu cầu sở này lựa chọn công nghệ số hóa cơ sở dữ liệu doanh nghiệp để đảm bảo tích hợp với hệ thống dùng chung của thành phố.
Trong khi đến nay, Hà Nội chưa có hệ thống cơ sở dữ liệu dùng chung.
Tòa xác định bị cáo Trung phạm tội nghiêm trọng, hành vi của bị cáo là nguy hiểm cho xã hội.
Ảnh hưởng đến việc lựa chọn nhà thầu khách quan, minh bạch, xâm phạm hoạt động đúng đắn của cơ quan nhà nước.
Làm ảnh hưởng uy tín, hình ảnh của cơ quan công quyền thuộc Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Vụ án vi phạm quy định về hoạt động bán đấu giá tài sản xảy ra tại công ty đấu thầu giá hợp danh Trường Phát.
Chi nhánh Yên Bái thuộc tổ 8 phường Yên Thịnh, thành phố Yên Bái.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái khởi tố vụ án hình sự.
Hai bị can đã bị tạm giam để điều tra là Lưu Mạnh Tường sinh năm 1977, trú tại quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Chủ tịch hội đồng thành viên công ty đấu giá hợp danh Trường Phát và Bùi Hữu Tú.
Sinh năm 1990, trú tại quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, về tội vi phạm quy định về hoạt động bán đấu giá tài sản.
Trụ sở công ty đấu giá hợp danh Trường Phát cũng bị khám xét để thu thập tài liệu chứng cứ phục vụ cho quá trình điều tra mở rộng vụ án.
Qua công tác điều tra được biết, công ty đấu giá hợp danh Trường Phát là đơn vị được giao tổ chức đấu giá tài sản tại xã Bạch Hà, huyện Yên Bình.
Tuy nhiên, Lưu Mạnh Tường cùng một số nhân viên có dấu hiệu không minh bạch, thông đồng, móc nối, lộ lọt thông tin với một số đối tượng bên ngoài để dìm giá.
Dẫn tới cuộc đấu giá không minh bạch, công bằng và khách quan, ảnh hưởng đến quyền lợi chính đáng của những khách hàng khác.
Ngày 13 tháng 7, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết đã và đang phối hợp với các cơ quan chức năng của Bộ Thông tin Truyền thông, Bộ Công an.
Để tiếp tục xác minh các nội dung liên quan đến thông tin giao bán dữ liệu của 30 triệu hồ sơ.
Người dùng trong lĩnh vực giáo dục.
Đầu tháng 7, trên một diễn đàn trực tuyến có thông tin giao bán dữ liệu của 30 triệu hồ sơ người dùng được thu thập từ website về giáo dục.
Kèm theo mẫu dữ liệu là thông tin của một số giáo viên và học sinh ở Việt Nam.
Ngay sau khi nhận được thông tin về nghi vấn trên, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã phối hợp với các cơ quan chức năng xác minh, giả soát.
Kết quả kiểm tra, xác minh ban đầu từ các mẫu dữ liệu do người giao bán chia sẻ.
Thông qua dung lượng dữ liệu, cấu trúc dữ liệu, trường dữ liệu, độ chính xác dữ liệu và logic sắp xếp dữ liệu cho thấy.
Nguồn dữ liệu này khác với hệ thống cơ sở dữ liệu ngành giáo dục do Bộ Giáo dục và Đào tạo quản lý.
Hiện nay Bộ Giáo dục và Đào tạo đã đang phối hợp với các cơ quan chức năng của Bộ Thông tin Truyền thông, Bộ Công an.
Để tiếp tục xác minh, đồng thời tiếp tục giả quét, kiểm tra các hệ thống bảo mật để đảm bảo an toàn thông tin.
Thưa quý vị và các bạn.
Đang thu hút sự quan tâm đặc biệt của người dân và các cơ quan báo chí truyền thông.
Đây là những nội dung đã được nêu ra trong kết luận thanh tra số 34 của Bộ Xây dựng.
Kết luận đã chỉ rõ hàng loạt sai phạm trong các công tác điều chỉnh quy hoạch xây dựng.
Quản lý xây dựng theo quy hoạch được duyệt tại hầu hết công trình thuộc khu vực này.
Thấm thía được những bất cập trong công tác điều chỉnh quy hoạch.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có phản ánh ngay sau đây.
Con đường đau khổ Lê Văn Lương, oàn mình cõng một rừng nhà cao tầng như thế này.
Có những dự án điều chỉnh quy hoạch để từ 5 tầng đội lên thành 30 tầng.
Việc trồng thêm tầng, chuyển đổi công năng đã tước đoạt của người dân rất nhiều tiện ích.
Từ dự án cây xanh, trạm y tế cho đến cả chợ và trường học.
Còn giao thông trên tuyến đường này giờ đã biến thành con đường ùn tắc bậc nhất thủ đô.
Tình trạng ùn tắc ở cái tuyến đường này nó rất là nghiêm trọng và càng ngày càng nghiêm trọng hơn.
Hàng ngày thì tôi thường xuyên có việc phải đi qua đây.
Và ngày nào cũng như ngày nào thấy người dân luôn luôn phải, nhất là lực lượng đi xe máy.
Luôn luôn phải leo lên vỉa hè để đi.
Những cái bất cập nó đã xảy ra ở đây hàng ngày rồi và rất là kéo rất dài rồi, rất lâu rồi.
Và quan điểm của tôi là nếu mà kiến nghị các cơ quan chức năng mà có giải pháp nào tốt hơn thì càng nhanh càng sớm càng tốt ạ.
Việc băm nát quy hoạch như tại tuyến đường Lê Văn Lương, Tố Hữu đã cho thấy.
Thời gian qua, chúng ta làm quy hoạch một cách chắp vá, manh mún và chất lượng kém.
Việc tổ chức thực hiện quy hoạch không nghiêm, hệ lụy không chỉ tại trục đường Lê Văn Lương, Tố Hữu.
Mà giờ đây, Hà Nội cứ hễ mưa là xảy ra tình trạng ngập úng nghiêm trọng.
Chúng ta đã có cái câu chuyện của thanh tra xây dựng ngày hôm nay.
Tức là cái câu chuyện của việc chúng ta điều chỉnh quy hoạch nó không đúng.
Bộ Chính trị đã khẳng định rất rõ, đánh giá là quy hoạch chúng ta là còn yếu kém về chất lượng quy hoạch.
Thứ hai, quy hoạch ta thiếu tầm nhìn.
Thứ ba là đội ngũ quản lý quy hoạch của chúng ta thiếu năng lực.
Và chính vì thế mà Bộ Chính trị đã yêu cầu qua nghị quyết 06 là gì? Các địa phương, các bộ ngành phải nâng cao cái trách nhiệm đó.
Điều mà người dân đang mong chờ đó là các cơ quan chức năng cần làm rõ lợi ích nhóm.
Trong việc điều chỉnh quy hoạch băm nát đường Lê Văn Lương.
Đồng thời cần mở rộng thanh tra nhiều khu vực khác ở Hà Nội.
Để làm rõ thêm những bất cập trong quản lý, quy hoạch xây dựng ở Hà Nội.
Phải lấy cái trọng tâm là quy hoạch phục vụ ai? Phục vụ nhân dân.
Còn quy hoạch mà không làm được việc này mà chỉ cho chủ đầu tư như là chất tải lên.
Ta nói cứ chất tải lên để bán nhà.
Còn lại cái người dân là không bị tắc đường kẹt xe rồi úng ngập các thứ.
Thì những người làm.
Quy hoạch và quản lý đô thị có tốt với nhân dân.
Mà cái này rất rõ và đó là trách nhiệm, vinh dự và trách nhiệm rất rõ.
Ở đây không có cái câu chuyện là rút kinh nghiệm.
Tôi lấy cái đường Văn Lương 40 cái chung cư cao ốc như thế.
Thậm chí là vượt tầng như thế, đập phá đi à?
Liên quan đến những vi phạm này, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cho biết.
Đã yêu cầu Sở Quy hoạch Kiến trúc Hà Nội báo cáo giải trình.
Về các nội dung nêu trong kết luận thanh tra của Bộ Xây dựng trước ngày 17 tháng 7.
Tổng hợp báo cáo tập thể Ủy ban nhân dân thành phố xem xét.
Ngày 13 tháng 7, Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức lễ tuyên dương.
Khen thưởng các cháu là con cán bộ chiến sĩ đạt thành tích cao trong học tập.
Các cháu là con thương binh liệt sĩ học giỏi.
Có hoàn cảnh khó khăn vượt khó vươn lên trong năm học 2021.
Đây là hoạt động ý nghĩa.
Nhân tháng hành động vì.
Trẻ em, Ngày gia đình Việt Nam và hướng tới kỷ niệm 60 năm.
Ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Hơn 300 cháu là con cán bộ chiến sĩ trong công an thành phố đã có mặt tham dự buổi lễ.
Bên cạnh trao thưởng cho các cháu có thành tích học tập xuất sắc.
Các cháu đạt giải cao trong các kỳ thi.
Đại diện ban giám đốc công an thành phố còn trao thưởng cho các cháu là con thương binh liệt sĩ học giỏi.
Các cháu có hoàn cảnh khó khăn vượt khó vươn lên trong học tập. Đây sẽ là động lực để các.
Bạn học sinh tiếp tục phát huy những thành tích đã đạt được.
Tích cực học tập, rèn luyện hơn nữa, xứng đáng là con ngoan trò giỏi.
Là chủ nhân tương lai của đất nước, góp phần nhỏ bé xây dựng thủ đô và đất nước ngày càng văn minh, giàu đẹp.
Thưa quý vị, trong 6 tháng đầu năm 2000.
Lực lượng chức năng Việt Nam đã phối hợp với lực lượng chức năng Campuchia.
Giải cứu hơn 250 trường hợp bị lừa sang lao động trái phép tại Campuchia.
Và hiện nay tình hình công dân Việt Nam.
Xuất cảnh trái phép sang Campuchia làm việc tại các cơ sở đánh bạc trực tuyến.
Bị cưỡng bức lao động, cưỡng đoạt tài sản vẫn đang diễn biến phức tạp.
Trước những thực trạng này thì mới đây Bộ Công an đã đưa ra khuyến cáo người dân.
Cần cảnh giác việc nhẹ lương cao tại Campuchia.
Ngay sau đây sẽ là phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Sau khi qua Campuchia, nạn nhân bị tuyển vào làm việc tại các cơ sở tổ chức hoạt động lừa đảo.
Như đánh bạc trực tuyến, kinh doanh tiền ảo trên không gian mạng.
Bị cưỡng ép lao động từ 12 đến 16 tiếng một ngày, không cho ra khỏi cơ sở.
Bị bán sang các chủ sử dụng lao động khác hoặc bắt gọi điện thoại.
Về cho gia đình, người thân tại Việt Nam để nộp tiền chuộc mới cho về nước.
Với số tiền từ 3.000 usd đến 30.000 usd.
Nhiều trường hợp bỏ trốn khi chưa có tiền chuộc đã bị các đối tượng sử dụng lao động.
Đánh đập, ngược đãi, bán sang các cơ sở khác nhau.
Tôi tham gia đường dây này là 4.
mà một chiếc là bốn chiếc
Một chuyến được
Một chuyến được 1 triệu.
Từ khách sạn em chở ba người về Tây Ninh, ở bến cầu Tây Ninh đi qua Cao.
Rồi từ khách sạn em chở 10 người về cầu Đức Hòa.
Đối tượng này đã đưa chót lọt 7 người dân tại huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai.
Sang Campuchia làm việc và nhận được số tiền gần 130 triệu đồng.
Điều đáng nói, đối tượng biết rất rõ khi người dân sang đó sẽ bị hành hạ.
Bắt lao động cưỡng bức.
Nhưng đối tượng vẫn cố tình lừa gạt những người dân nhẹ dạ.
Sau khi mà tôi đã đưa 7 người từ làng Cờ Long, xã Ea Ho, huyện Ea H'Leo, tỉnh Gia Lai.
Đưa đi qua Campuchia tôi đã nhận được 128 triệu của môi giới.
Tôi biết thì qua bên đó là nếu mà mình làm không được.
Thì mình cũng sẽ bị đánh đập và cũng bị chích điện.
Đấy, lão Lý là em ruột này.
Thưa quý vị, trong nội dung khuyến.
Cáo người dân thì Bộ Công an đề nghị các cơ quan báo chí và truyền thông.
Tăng cường thông tin, tuyên truyền về phương thức cũng như thủ đoạn lừa gạt tuyển mộ công dân Việt Nam.
Sang Campuchia làm việc.
Đây được xác định là một trong những giải pháp hiệu quả góp phần giúp cho người dân nhận diện.
Và nâng cao cảnh giác trước những thủ đoạn của tội phạm.
Vâng, và để chi tiết hơn thì mời quý vị cùng theo dõi cuộc trao đổi với vị khách mời.
Thượng tá Khổng Ngọc Oanh thuộc Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Vâng, trước hết xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian trao đổi cùng chúng tôi.
Thông qua phóng sự vừa rồi thì có thể thấy là diễn biến của loại tội phạm mà đưa người xuất cảnh trái phép.
Sang Campuchia đang có diễn biến phức tạp. Đồng chí có đưa ra nhận định như thế nào về cái thực trạng này ạ?
Trong những năm gần đây, tình hình tội phạm mua bán người cũng như tình trạng xuất nhập cảnh trái phép.
Tìm việc làm tại nước ngoài cũng như các địa phương khác mặc dù được kiềm chế và kéo giảm.
Tuy nhiên, trong công tác nắm tình hình, chúng tôi xác định là khi loại tội phạm này còn có những diễn biến rất phức tạp.
Đặc biệt là sau cái thời kỳ đại dịch Covid thì nó có chiều hướng diễn biến phức tạp trở lại.
Thế thì một trong những phương thức thủ đoạn của đội tội phạm đó là lợi dụng cái sự mù mờ về thông tin của người dân.
Sự nhẹ dạ cả tin, đặc biệt là của những em thanh thiếu niên mới lớn để đưa ra cái chiêu bài giúp tìm việc nhẹ.
Lương cao tại các địa phương khác hoặc là ra nước ngoài để mà thực hiện hành vi mua bán người.
Hoặc là môi giới cho họ xuất cảnh trái phép dưới chiêu bài tìm việc làm.
Nhưng thực chất là đưa ra nước ngoài để mà bóc lột tình dục hoặc bóc lột sức lao động.
Bán cho những cơ sở kinh doanh nhạy cảm để làm ép làm gái mại dâm hoặc làm vợ bất hợp pháp.
Trong công tác đấu tranh với loại tội phạm này thì những khó khăn, thách thức mà lực lượng chức năng gặp phải là gì, thưa đồng chí?
Trước hết thì chúng tôi xác định là mua bán người là một loại tội phạm mà rất nhạy cảm.
Nó liên quan đến quyền con người. Đấy, và nó liên quan có nhiều địa phương.
Và có yếu tố nước ngoài.
Việc thu thập tài liệu chứng cứ để đấu tranh bắt giữ đối tượng là một điều rất là khó khăn.
Hai nữa là khi xác định được nạn nhân thì cái việc giải cứu đưa các em về cũng là một điều rất là khó khăn và thách thức.
Đòi hỏi có sự cộng tác chung tay của các bộ ngành và các tổ chức quốc tế cũng như là các nước.
Thứ hai là đây là một loại tội phạm nhạy cảm.
Nhiều người trở thành nạn nhân rồi nhưng mà do nhiều lý do.
Họ không.
Không dám cộng tác với cơ quan chức năng và họ né tránh.
Rồi thì nhiều cái vấn đề mà liên quan đến cái quyền của con người nhạy cảm như là.
Người dân cũng không tích cực cộng tác với cơ quan chức năng.
Nếu mà không được áp dụng những biện pháp thân thiện thì họ cũng không cộng tác.
Rất là khó khăn trong công tác phát hiện, điều tra và xử lý loại tội phạm này.
Từ các chuyên án mà các đồng chí đã đấu tranh và bóc gỡ cũng như giải cứu hàng trăm nạn nhân.
Thì đồng chí có đưa ra khuyến cáo gì để người dân không trở thành nạn nhân của các loại tội phạm này ạ?
Tôi cũng có một số khuyến cáo là.
Khi mà các bạn muốn có nhu cầu tìm việc làm.
Thì phải tìm đến những cơ quan chức năng có thẩm quyền.
Những doanh nghiệp mà có cái tư cách pháp lý.
Và mình khi mà muốn rời khỏi quê hương, rời khỏi gia đình.
Để đi tìm một việc làm thì phải có tham vấn với những người thân.
Những người có uy tín.
Đặc biệt là không tự ý trốn.

Gia đình để tự mình đi tìm việc làm.
Cũng khuyên là mọi người là cũng không vì những khó khăn trước mắt.
Mà mình chấp nhận cái rủi ro, chấp nhận nguy cơ.
Để mà đi theo những lời mời chào của các đối tượng.
Kể cả trong quá trình làm việc thì chúng tôi cũng xác định là.
Nhiều người cũng không hẳn là khó khăn lắm.
Nhưng mà họ đã muốn có thu nhập cao, thu nhập nhanh.
Nên là dễ dàng chấp nhận những cái rủi ro.
Đấy, để mà dấn thân ra nước ngoài để tìm việc làm.
Để mong muốn được đổi đời, mong muốn được có cuộc sống tốt hơn.
Hai nữa là khi mà các em đi đâu thì cũng nên tham vấn cho những người thân.
Rằng đi đâu, đi với ai và xác định thời gian trở về.
Để nếu mà có vấn đề gì xảy ra thì cơ quan chức năng cũng như là những người thân.
Có cái căn cứ để mà truy xét, giúp đỡ, hỗ trợ.
Vâng, một lần nữa xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian trao đổi cùng chúng tôi.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin đáng chú ý sẽ có trong cụm tin chính sách ngay sau đây.
Do việc thực hiện chính sách hỗ trợ tiền thuê nhà cho người lao động còn rất chậm.
Vì thế, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Chủ trì phối hợp với Bộ Tài chính và các cơ quan địa phương liên quan.
Khẩn trương kiểm tra xác định nguyên nhân, có giải pháp đẩy nhanh.
Việc hỗ trợ tiền thuê nhà cho người lao động.
Trong 6 tháng đầu năm 2022, lực lượng cảnh sát giao thông Hà Nội đã xử phạt.
170 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy.
Phạt hơn 83 tỷ đồng.
Đáng chú ý, qua công tác giả soát, Phòng Cảnh sát Giao thông thành phố Hà Nội xác định 4.
Chín người bị tâm thần, kiến nghị Sở Giao thông Vận tải thu hồi giấy phép lái xe.
Không cấp giấy phép lái xe đối với các trường hợp nêu trên.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa có văn bản gửi Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng thành phố.
Chấp thuận đề xuất phục hồi phương án vận hành 100% công suất theo chỉ tiêu thầu.
Đặt hàng đối với các tuyến xe buýt trợ giá trên địa bàn thành phố từ ngày 15 tháng 7 tới.
Sở Giao thông Vận tải yêu cầu Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng tp Hà Nội.
Có trách nhiệm chủ trì, phối hợp với các đơn vị vận hành tổ chức thực hiện theo đúng phương án vận hành.
Đối với các tuyến buýt trợ giá đã được chấp thuận. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân. Những số.
công an tố cáo tội phạm qua mạng xã hội
Theo thông tin, hiện công an nhiều địa phương áp dụng mô hình này, ví dụ tại tỉnh Bình Dương.
Chỉ sau 2 tháng đưa vào hoạt động, trang Zalo Công an thị xã Bến Cát đã thu hút gần 120.000 lượt xem.
Và chia sẻ bài viết, trong đó có hơn 51 lượt hỏi đáp về thủ tục hành chính và báo tin tố giác tội phạm.
Từ đó giúp lực lượng công an phá nhiều vụ án, đặc biệt các đối tượng hoạt động phạm tội cũng ngán các trang Zalo này.
Vì mọi hoạt động của chúng dù có tinh vi, kín đáo đến đâu cũng khó có thể vượt qua được tai mắt của người dân.
Việc giá xăng dầu giảm hơn 3.000 đồng phần nào đã tạo ra cơn gió mát với cộng đồng doanh nghiệp.
Khi giảm áp lực về chi phí trong sản xuất và kinh doanh.
Các doanh nghiệp đều kỳ vọng đây sẽ là cú hích nhằm kích cầu mua sắm và tiêu dùng, báo Kinh tế và Đô thị thông tin.
Theo trưởng ban cố vấn Trịnh Thị Ngân, cộng đồng doanh nghiệp đồng tình cao và rất phấn khởi.
Về sự hỗ trợ của chính phủ nhằm giảm giá xăng dầu từ nguồn giảm thuế tiêu thụ đặc biệt.
Đây là sự hỗ trợ tích cực, rất cần thiết từ chính phủ để doanh nghiệp phần nào đỡ khó khăn trong giai đoạn hiện nay.
Và người tiêu dùng đỡ khó khăn hơn, nhất là các công nhân nghèo và thu nhập thấp.
Giá nhu yếu phẩm tăng hơn khoảng 10 mười năm nên các bà nội trợ cũng phải tính toán hợp lý cho bữa ăn.
Và chi tiêu để đảm bảo đời sống cho các thành viên trong gia đình.
Sau khi thí điểm tổ chức lại giao thông tại các nút giao phức tạp.
Những điểm nóng ủn tắc giao thông vẫn bộc lộ nhiều tồn tại cần khắc phục.
Cùng với việc khắc phục những bất cập, hạn chế này.
Các cơ quan chức năng của thành phố Hà Nội đang nghiên cứu tổ chức lại giao thông một số khu vực khác.
Nhằm nỗ lực kéo giảm ùn tắc, theo báo Lao động thông tin.
Theo báo Lao động, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã triển khai phương án phân luồng, tổ chức giao thông.
Từ ngày 18 tháng 6 tại một số nút giao thường xuyên có phương tiện lưu thông, thường xuyên xảy ra ùn tắc.
Theo các chuyên gia giao thông, việc phân luồng tại các nút giao như là ngã tư Sở chỉ là giải pháp tình thế.
Thực tế trong hai ngày 12 tháng 7 và 13 tháng 7, dòng phương tiện di chuyển trên tuyến đường Nguyễn Trãi.
Gần như bị kẹt cứng, không thể di chuyển được.
Theo thông tin được đăng tải trên báo Kinh tế và Đô thị cho biết.
Thường xuyên đưa ra các điều chỉnh về giá cước để thêm phụ thu và có nhiều ý kiến cho rằng là.
Grab thực chất là đang tìm cách để móc túi khách hàng.
Dưới hình thức hỗ trợ đối tác tài xế.
Trong khi đó thì hoạt động phụ thu của các hãng xe công nghệ này còn đang khiến cho cơ quan quản lý phải lúng túng.
Theo thông tin vừa qua, thì hãng xe công nghệ Grab áp dụng chính sách phụ phí.
Thời tiết nắng nóng gai gắt đã nhận được nhiều ý kiến phản ánh không tích cực.
Chính sách nói trên được Grab áp dụng từ ngày 6 tháng 7 tại nhiều tỉnh thành phố lớn.
Cụ thể khi sử dụng một trong các dịch vụ, khách hàng sẽ phải trả thêm khoản phụ phí 5.000 đồng.
Chuyên gia kinh tế Đinh Thế Hiển cho biết với tỷ lệ chiết khấu là 7 phần 3.
Tức là 70% doanh thu mỗi quốc xe tài xế được hưởng và 30% còn lại chiết khấu với app.
Khi áp xe công nghệ tăng giá cước thì tăng thêm phụ thu.
Thì chi phí tài xế và khách hàng phải gánh hết.
Chưa kể việc tăng giá cước thêm các loại phí để tăng giá cước của doanh nghiệp trong giai đoạn này.
Cần phải được các cơ quan chức năng tăng cường giám sát.
Thanh tra với những khoản tăng không minh bạch.